Năm 2016 được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xem là năm trọng điểm về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Người tiêu dùng không biết đâu là sản phẩm nông sản đạt và không đạt chất lượng.
Và ngay cả thuật ngữ sử dụng cũng đang khiến người tiêu dùng khó nhận biết.
Theo các chuyên gia quản lý chất lượng thực phẩm, trên 90% người tiêu dùng trong nước đang hiểu sai về thuật ngữ thực phẩm sạch và thực phẩm bẩn.
Bên trong sản phẩm rau quả đều có chứa chất có hại và có lợi.
Các quốc gia tiên tiến trên thế giới đều quy định ngưỡng độc hại cho phép trong các sản phẩm nông nghiệp.
Chỉ khi sản phẩm vượt ngưỡng được sử dụng với lượng lớn trong thời gian dài mới được gọi là độc hại.
Họ chỉ có cái thực phẩm gọi là lành mạnh thôi, healthy food đó, thực phẩm lành mạnh.
Tức là ăn thực phẩm nào thì nó tốt cho sức khỏe hơn, thí dụ như ăn trái cây, ăn rau, ăn ít thịt, vân vân.
Thì đó là những thực phẩm mà lành mạnh.
Ăn cân đối chứ không có cái chuyện mà là thực phẩm sạch hay thực phẩm bẩn ở đây.
Trước vấn nạn thực phẩm không đạt chuẩn tràn lan, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chuẩn bị cho ra đời luật thế hệ mới.
Trên từng lĩnh vực tương thích với quy định của quốc tế về các rào cản kỹ thuật, chất lượng, kiểm dịch động thực vật.
Trong năm 2017 cũng như 2018 sẽ hoàn thiện luật thủy sản, luật chăn nuôi, luật trồng trọt và một số luật khác.
Chúng tôi gọi là luật thế hệ mới bởi vì đây là luật chi tiết và nó tiếp.

Năm 2016, Quốc hội đã đồng ý đưa giám sát tối cao về an toàn thực phẩm vào chương trình giám sát của Quốc hội.
Đây được xem là tiền đề rất quan trọng để việc quản lý chất lượng thực phẩm được nâng cao hơn trong thời gian tới.